Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau đang tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Việt Nhớ, sinh năm 1992.
Trú tại phường 8 thành phố Cà Mau về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nhớ đã bị lực lượng tuần tra kiểm soát bắt quả tang cùng với tăng vật vào ngày 11 tháng 7.
Theo đó, vào chiều ngày 11 tháng 7, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy kết hợp cùng các đội nghiệp vụ.
Thuộc công an thành phố Cà Mau tiến hành tuần tra kiểm soát đến khu vực khóm 5 phường 5.
Phát hiện Nhớ điều khiển mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng và kiểm tra phương tiện, lực lượng công an phát hiện 6 gói ni lông.
Bên trong có chứa chất bột màu trắng nghi là heroin và một số tăng vật khác.
Khai thác nhanh, Nhớ khai nhận số tăng vật trên là ma túy do Nhớ vừa vận chuyển.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về đến Cà Mau, đang trên đường đi cất giấu thì bị phát hiện bắt quả tang cùng tang vật.